Liên quan đến tàu cá QNG 95618 bị nạn khiến hai thuyền viên tử vong, mất tích và 25 ngư dân bị thương vào ngày 9 tháng 9 vừa qua.
Chiều nay 17 tháng 9, ngành chức năng huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã đến thăm hỏi động viên gia đình ngư dân và 25 thuyền viên.
Đại diện ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi đã động viên gia đình các ngư dân bị nạn sớm vượt qua đau thương mất mát.
Các thuyền viên và chủ tàu cố gắng khắc phục khó khăn để tiếp tục vươn khơi bám biển.
Tỉnh Quảng Ngãi đã trao hỗ trợ 35 triệu đồng cho thuyền viên tàu cá QNG 9.
Trong đó hỗ trợ cho hai gia đình có người tử vong mất tích, mỗi trường hợp 3 triệu đồng.
Trao hỗ trợ cho chủ tàu, các thuyền viên bị thương và ngư dân bị nạn.